Của đồng chí sẽ sống mãi trong sự nghiệp cách mạng vẻ vang của nhân dân Cuba.
Và các dân tộc đang nỗ lực đấu tranh nhằm xây dựng một thế giới công bằng.
Văn minh, dân chủ, phồn vinh và hạnh phúc.
Đồng chí là lãnh tụ cách mạng Cuba và cũng là người đồng chí anh em thân thiết.
Của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Luôn sát cánh cùng Việt Nam trong những năm tháng gian khổ của cuộc chiến tranh.
Giành độc lập, thống nhất Tổ quốc.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước ngày nay.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam lên đường sang Cuba.
Dự lễ truy điệu đồng chí Fidel Castro vào ngày 29 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Cùng với đó, để tỏ lòng thương tiếc biết ơn đồng chí Fidel Castro.
Và xuất phát từ quan hệ đặc biệt Việt Nam Cuba.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định.
Để tang đồng chí Fidel Castro với nghi thức quốc tang vào ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Trong thời gian này, các cơ quan công sở trong phạm vi cả nước.
Và các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài treo cờ rủ.
Có giải băng tang như quy định.
Không tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí nơi công cộng.
Chiều nay, Chính phủ khai mạc phiên họp thường kỳ tháng 11 năm 2000.
Đây là phiên họp gần cuối năm.
Nên chính phủ sẽ tập trung vào việc bàn thảo các giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Phát biểu ý kiến mở đầu phiên họp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương các bộ ngành liên quan.
Các bộ trưởng đã có sự chuẩn bị tốt.
Trả lời chất vấn trong kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 vừa qua.
Thủ tướng yêu cầu từ nay đến Tết Nguyên đán.
Thời gian không còn nhiều do các cấp ngành địa phương phải bảo đảm chăm lo Tết cho nhân dân.
Bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa.
Nhất là đồng bào vùng sâu vùng xa, vùng bị thiên tai.
Kiểm soát thị trường, bảo đảm không để biến động về giá cả.
Thủ tướng cũng yêu cầu các thành viên chính phủ không để xảy ra tình trạng.
Nói không đi đôi với làm mà phải có các phản ứng chính sách kịp thời.
Trước đó trong sáng nay.
Tại lễ kỷ niệm 20 năm ngành chứng khoán Việt Nam diễn ra tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo.
Ngành chứng khoán vẫn còn một số hạn chế về khuôn khổ pháp lý.
Chất lượng hàng hóa, tổ chức thị trường.
Ngành chứng khoán cần khẩn trương khắc phục hoàn thiện.
Để bảo đảm phát triển bền vững của thị trường chứng khoán.
Trong 20 năm qua, ngành chứng khoán đã dần trở thành kênh dẫn vốn chung.
Và dài hạn quan trọng phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tính đến năm 2016, các doanh nghiệp đã phát hành cổ phiếu huy động vốn.
Qua thị trường chứng khoán đạt 380.000 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng yêu cầu ngành chứng khoán. Hoàn thiện thể chế
Cần hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách phù hợp.
Với thông lệ quốc tế để tiếp tục phát triển thị trường chứng khoán đồng bộ, thống nhất.
Hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách phù hợp với điều kiện kinh tế đất nước.
Và thông lệ quốc tế để tiếp tục phát triển thị trường chứng khoán.
Đồng bộ và thống nhất trong tổng thể thị trường tài chính quốc gia.
Qua đó đưa thị trường chứng khoán trở thành kênh dẫn vốn trung và dài hạn.
Chủ đạo của nền kinh tế, từng bước giảm phụ thuộc vào vốn tín dụng ngân hàng.
Góp phần thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu cần phát triển thị trường chứng khoán bền vững.
Có cấu trúc hoàn chỉnh với nhiều cấp độ, tăng quy mô và đa dạng hóa về sản phẩm.
Bảo đảm thị trường hoạt động an toàn, hiệu quả và bền vững.
Thủ tướng đề nghị ngành chứng khoán phải nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam.
Ngay trong 2 năm tới và chính phủ cam kết tiếp tục giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Chính phủ cam kết tiếp tục giữ ổn định kinh tế vĩ mô, xây dựng khung pháp.
Minh bạch, môi trường cạnh tranh lành mạnh, công bằng.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của nhà đầu tư, các chủ thể tham gia thị trường.
Tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để thị trường chứng khoán Việt Nam phát triển nhanh, bền vững.
Thủ tướng tin tưởng thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ phát triển nhanh, mạnh và vững chắc.
Giữ vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại buổi lễ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhì cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tiếp tục chương trình với các tin tức đáng chú ý khác liên quan đến vụ lật thuyền tại sông Lấp, Bình Phước khiến 4 người thiệt mạng.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu tỉnh Bình Phước khẩn trương điều tra làm rõ.
Xử lý nghiêm cá nhân tổ chức vi phạm pháp luật gây ra vụ tai nạn.
Sau khi nhận được thông tin.
Về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình đã gửi lời thăm hỏi động viên tới gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Đồng thời đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Bình Phước chỉ đạo Ban An toàn giao thông tỉnh.
Phối hợp với các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bình Phước chỉ đạo các cơ quan công an khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức vi phạm pháp luật gây ra vụ tai nạn, đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát hoạt động vận tải thủy nội địa.
Phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong sáng nay, trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Hòn La thuộc Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã tiếp nhận 11 thuyền viên được tàu cảnh sát biển và tàu cứu hộ hàng hải cứu thành công.
Sau khi tàu vận tải bị chìm trên vùng biển Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Trước đó lúc 15 h 30 phút ngày 26 tháng 11, tàu Thuận Phát 08 cùng 11 thuyền viên chở 3.100 tấn gạo từ Đồng Tháp đi Hải Phòng.
Khi đang hành trình đến vị trí cách Vũng Áng Hà Tĩnh khoảng 50 hải lý.
Về phía đông bắc thì tàu bị hỏng máy không thể khắc phục được, đến 18 giờ cùng ngày tàu bị chìm.
Nhận được thông tin, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã triển khai lực lượng khẩn trương phối hợp tìm kiếm.
Đến 16 h 30 phút ngày 27 tháng 11.
Tàu cảnh sát biển CSB 2006 phối hợp với các lực lượng chức năng khác đã tiếp cận và cứu được 11 thuyền viên đưa vào cảng Hòn La.
Sau khi tiếp nhận, trạm biên phòng cửa khẩu cảng Hòn La đã tiến hành kiểm tra sức khỏe, giúp các thuyền viên ổn định tinh thần.
Hiện lực lượng biên phòng đã kịp thời liên lạc cho người thân nhanh chóng đón nhận 11 thuyền viên về với gia đình.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội đã bị công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Trước đó, trong quá trình khống chế kẻ cầm dao uy hiếp bệnh nhân, thiếu tá công an Nguyễn Hoài Sơn.
Trưởng công an phường Phương Mai, Hà Nội đã bị đối tượng đâm vào cổ. Hiện anh đã được phẫu thuật và qua cơn nguy kịch.
Đối tượng Phạm Thế Loát là người đã dùng dao khống chế một nữ bệnh nhân tại bệnh viện Bạch Mai.
Theo cơ quan công an, sau khi nhận được tin báo, công an phường Phương Mai và công an quận Đống Đa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đối tượng Loát yêu cầu lực lượng công an phải có xe đưa y và vợ y cũng là bệnh nhân đang điều trị tại khoa tiêu hóa tại bệnh viện về Ninh Bình.
Một cán bộ công an lái xe chở đối tượng, vợ và bệnh nhân nữ bị khống chế về Ninh Bình.
Khi xe di chuyển cách bệnh viện khoảng 3 đến 4 km, đang chờ đèn đỏ ở gần bến xe nước ngầm, đối tượng này bất ngờ mở cửa.
Đạp người bệnh bị khống chế xuống rồi cầm dao đâm vào cổ cán bộ công an.
Ngay sau đó đối tượng được khống chế và đưa về cơ quan công an, cán bộ công an bị trọng thương cũng đã được đi cấp cứu tại bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Với vết thương sâu dài gần 10 cm ở vùng cổ và hiện đã qua cơn nguy kịch.
Sau đây là thông tin chúng tôi vừa mới cập nhật.
Chiều tối nay ngày 28 tháng 11, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại tầng 3 tòa nhà CT2, khu trung cư Vimeco trên đường Nguyễn Chánh, phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Theo ghi nhận thì vụ cháy xảy ra vào lúc khoảng 18 giờ chiều nay.
Chú ý là tại tầng 3, nơi xảy ra vụ cháy có một trường mầm non.
Tuy nhiên, một người dân tại đây cho biết khi đám cháy xảy ra thì các bé tại trường mầm non đã về hết.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã ngay lập tức có mặt và triển khai công tác chữa cháy.
Đến 18 giờ 15 phút, đám cháy đã được khống chế dù khói đen vẫn bốc ra.
Theo thông tin cập nhật, rất may vụ hỏa hoạn không có thiệt hại về người.
Trong khi đó thì vào lúc 17 h chiều ngày 28 tháng 11, tại ngôi nhà hai tầng trên đường Hồ Bá Phấn.
Phường Phước Long A, quận 9, tp Hcm là cơ sở chuyên sản xuất gỗ nệm rèm cửa cũng đã xảy ra một vụ cháy.
Với nỗ lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy thì đến 19 h 15 phút, vụ cháy cơ bản đã được khống chế.
Rất đáng tiếc là vụ cháy đã khiến hai nạn nhân tử vong và một người bị thương.
Theo thông tin từ Tổng cục Thống kê.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 11 năm 2016 đã tăng 0,48% so với tháng 10.
Tăng 4,52% so với cùng kỳ năm 2015 và tăng 4,5% so với tháng 12 của năm trước.
Theo đó, CPI bình quân 11 tháng của năm 2016 tăng 2,47% so với cùng kỳ năm trước.
Thông tin từ Tổng cục Thống kê cho biết, các nguyên nhân làm CPI tháng 11 tăng là do nhu cầu tiêu dùng thực phẩm vào mùa cưới tăng.
Đưa nhóm thực phẩm tăng khá mạnh ở mức 0,71% so với tháng trước.
Đặc biệt, giá các mặt hàng rau củ tăng mạnh do ảnh hưởng của tình hình mưa lũ ở các tỉnh miền Trung, miền Nam làm sản lượng rau xanh giảm.
Bên cạnh đó, giá dịch vụ y tế, giá xăng dầu và giá ga được điều chỉnh tăng so với tháng trước cũng là nguyên nhân góp phần làm cho CPI tăng lên.
Tổng cục Thống kê dự báo chỉ số giá tiêu dùng tháng 12 năm 2016 sẽ tăng cao hơn ở mức tăng CPI tháng 11 do nhu cầu tiêu dùng phục vụ dịp lễ, Tết sẽ tăng cao.
Hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 vừa diễn ra trong hai ngày 26 và 27 tháng 11 tại thủ đô Antananarivo của Madagascar.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân dẫn đầu đoàn đại biểu nước ta tham dự hội nghị nhằm tăng cường kết nối và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các thành viên trong cộng đồng Pháp ngữ.
Kể từ khi chính thức gia nhập vào tổ chức này.
Từ năm 1979 đến nay, Việt Nam luôn được đánh giá là thành viên tích cực, có trách nhiệm cao trong cộng đồng Pháp ngữ.
Thuật ngữ Francophonie xuất hiện vào năm 1880 trong tác phẩm Nước Pháp, nước Algeria và các thuộc địa của nhà địa lý người Pháp Onyeji Reclus để chỉ các dân tộc, các vùng nói tiếng Pháp trên thế giới.
Mãi đến tháng 3 năm 1962, từ sáng kiến của Tổng thống Senegal Leopold Sedar Senghor.
Phong trào vận động cho sự ra đời của một cộng đồng các nước có sử dụng tiếng Pháp với mục đích phát triển các mối quan hệ văn hóa, khoa học và kỹ thuật giữa các nước này với nhau đã hình thành.
Cho tới nay, Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ là một trong những tổ chức quốc tế lớn.
Lâu đời, chỉ đứng sau Liên Hợp Quốc, với 84 thành viên và quan sát viên ở năm châu lục và khoảng 220 triệu người nói tiếng Pháp.
Văn hóa và ngôn ngữ là một trong những ưu tiên hàng đầu của cộng đồng Pháp ngữ.
Tuy nhiên, hoạt động của tổ chức này hiện nay cũng đã có những bước chuyển biến mạnh và mở rộng hoạt động sang các lĩnh vực khác như xã hội, kinh tế và chính trị.
Thanh niên và phụ nữ là đối tượng trọng tâm trong chính sách hợp tác của cộng đồng Pháp ngữ.
Chúng tôi luôn luôn nỗ lực để bảo đảm quyền lợi cho họ và hướng tới mục tiêu bình đẳng giới.
Việt Nam gia nhập Cơ quan Hợp tác Văn hóa và Kỹ thuật, tiền thân của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ vào năm 1997.
Trong hơn 30 năm qua, đặc biệt trong thời kỳ bị bao vây cấm vận, Việt Nam đã nhận được nhiều sự giúp đỡ, hỗ trợ quý báu của cộng đồng Pháp ngữ về nguồn vốn, chất xám và kỹ thuật.
Với việc tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh lần thứ bảy vào năm một nghìn chín.
Tại Hà Nội, Việt Nam được coi thuộc nhóm đang phát triển nòng cốt, có tiếng nói đối với việc hoạch định và triển khai chiến lược hợp tác của cộng đồng Pháp ngữ.
Việt Nam đã được bầu làm Chủ tịch vùng châu Á Thái Bình Dương nhiệm kỳ 2015-2017 và Phó Chủ tịch APE ba nhiệm kỳ từ năm 2007 đến năm 2000.
Trong chuyến thăm Việt Nam vào tháng 10 vừa qua, bà Michel Jean, Tổng thư ký Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ.
Đã bày tỏ hy vọng là một điển hình về phát triển kinh tế xã hội trong khu vực.
Việt Nam tiếp tục phát huy vai trò kết nối để mang lại sự thịnh vượng chung cho các nước thành viên.
Bà Michel cũng đánh giá cao cách tiếp cận của Việt Nam trong hợp tác với các nước ở khu vực châu Phi.
Đó là hợp tác đi cùng với tình đoàn kết, hợp tác vì lợi ích của người dân, vì trách nhiệm cộng đồng.
Hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 năm nay tại Madagascar có chủ đề Tăng trưởng đồng đều và phát triển có trách nhiệm.
Điều kiện cho sự ổn định trên thế giới và trong không gian pháp ngữ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang là đại diện duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương được mời phát biểu tại lễ khai mạc.
Là thành viên tích cực và có trách nhiệm của cộng đồng Pháp ngữ, Việt Nam đã chủ động tham gia vào việc triển khai các chiến lược.
Chương trình hợp tác của cộng đồng, đóng góp quan trọng vào việc củng cố tình đoàn kết và sự thống nhất nội khối.
Mở rộng hợp tác giữa các nước thành viên.
Qua đó góp phần vào sự thịnh vượng chung. Với những mô hình hợp tác thành công, có trách nhiệm xã hội và vì lợi ích cộng đồng.
Mà các doanh nghiệp Việt Nam đã xây dựng tại một số nước Pháp ngữ trong nông nghiệp, thông tin, viễn thông, thủy điện, vân vân.
Việt Nam chủ trương và sẵn sàng làm sâu sắc hơn nữa hợp tác kinh tế với các nước Pháp ngữ.
Trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm để phát triển kinh tế xã hội.
Với các nước thành viên.
Nhất là các nước châu Phi.
Nhân dịp dự hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần này.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có một loạt hoạt động tiếp xúc song phương với các nguyên thủ.
Lãnh đạo và trưởng đoàn các nước thành viên của tổ chức Pháp ngữ.
Bao gồm Pháp, Thụy Sĩ, Cote d'Ivoire, Senegal, Cộng hòa Czech, Cameroon, Serbia.
Trong các cuộc trao đổi tiếp xúc, các nước đều đánh giá cao những đóng góp tích cực.
Thực chất của đoàn Việt Nam vào thành công chung của hội nghị.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cũng đã tới đặt vòng hoa tại quảng trường Hồ Chí Minh ở thủ đô Antananarivo.
Thăm gian hàng Việt Nam tại làng Pháp ngữ và gặp gỡ cộng đồng người Madagascar gốc Việt.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã thông qua tuyên bố Antananarivo.
Và 13 nghị quyết đề ra các biện pháp định hướng cho các hoạt động của cộng đồng Pháp ngữ trong thời gian tới.
Trên các lĩnh vực hòa bình, an ninh, chống khủng bố, đa dạng ngôn ngữ và văn hóa.
Giáo dục, hợp tác kinh tế.
Phát triển bền vững, thúc đẩy đa dạng ngôn ngữ và văn hóa, y tế, năng lượng.
Tham vọng của chúng tôi tại diễn đàn này là tạo ra động lực cũng như các chương trình hành động.
Để tiếng Pháp ngày càng có vị thế trong quá trình toàn cầu hóa.
Một ngôn ngữ phổ biến trên các mạng xã hội, góp phần làm phong phú các nền văn hóa khác.
Tôi luôn khẳng định rằng công dân trong cộng đồng Pháp ngữ sẽ luôn nhận được sự hỗ trợ cần thiết.
Để đảm bảo việc thực thi công lý, pháp luật và dân chủ.
Cộng đồng Pháp ngữ luôn giữ.
Vị trí quan trọng trong chính sách đối ngoại đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam.
Việc tăng cường quan hệ hợp tác với cộng đồng Pháp ngữ là bước triển khai chủ trương.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả đối ngoại đa phương mà Đại hội Đảng 12 đã đề ra.